Thưa quý vị, hôm nay kỷ niệm 78 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2023, 18 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tháng 8 năm 2005, 19 tháng 8 năm 2023.
Sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc và giữ gìn trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an nhân dân.
Đã đi qua 78 năm với nhiều chiến công vẻ vang, nhiều gian khổ và không ít hy sinh thầm lặng.
Suốt 78 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Luôn thể hiện phẩm chất anh hùng, bản lĩnh kiên cường, tận trung với Đảng, tận hiếu với dân.
Không quản ngại gian khổ hiểm nguy, thậm chí hy sinh, lập nhiều chiến công nối tiếp chiến công.
Giữ vững vai trò nòng cốt trong bảo vệ, giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Quan trọng trong xây dựng bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Cùng với hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, lực lượng công an nhân dân.
Làm tốt công tác an sinh xã hội với mục tiêu không để ai bị bỏ lại phía sau.
Triển khai đồng bộ, hiệu quả các mặt công tác đối ngoại, hợp tác quốc tế.
Gương mẫu đi đầu trong nhiều mặt công tác.
Những kết quả thành tích đó đã đóng góp rất quan trọng vào việc xây dựng xã hội trật tự.
Kỷ cương, an toàn, lành mạnh, bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Củng cố và nâng cao uy tín, vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế. Vâng, thưa quý vị, ra đời từ cách mạng tháng 8 năm 1945 dưới sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp.

Cuộc tổng khởi nghĩa tháng 8 giành thắng lợi, các tổ chức công an đầu tiên của chính quyền cách mạng đã ra đời.
Bắc Bộ có sở liêm phóng, Trung Bộ lập sở trinh sát, Nam Bộ lập quốc gia tự vệ cuộc.
Từ đó, ngày 19 tháng 8 năm 1945 được xác định là ngày truyền thống Công an Nhân dân. Sau Cách mạng tháng 8, chúng ta tiếp quản một cái nhà nước mà chúng ta thấy cái điều kiện chính trị, điều kiện kinh tế, điều kiện văn hóa nó đặt ra những sức ép rất lớn, những khó khăn chúng ta gọi là chồng chất. Nhiệm vụ lúc đó thì phải là vì vừa phát triển kinh tế, vừa phải chăm lo đời sống người dân, giữ vững cái cuộc sống yên bình cho người dân, nhưng đồng thời lại vấn đề bảo vệ giữ vững chính quyền mạng. Cho nên cái việc mà ra đời lực lượng công an ta, theo tôi là một điều khách quan, đáp ứng đòi hỏi.
Cách mạng ra, hay nói như Chủ tịch Hồ Chí Minh, để nhằm là gì? Bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ, bảo vệ chính quyền và bảo vệ cuộc sống yên lành của người dân. Ngày 21 tháng 2.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ký sắc lệnh số 23 SL.
Hợp nhất các lực lượng thành một tên gọi thống nhất là.
Công an có nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Theo chiều dài lịch sử, suốt hai cuộc kháng chiến cứu quốc.
Hơn 14.000 cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đã ngã xuống.
Hơn 20.000 người con ưu tú đã để lại một phần xương máu nơi chiến trường.
Trong mỗi trận đánh, lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam luôn thể hiện sự cương quyết.
Ý chí đánh địch, đã đánh là phải thắng.
Đặt dưới sự lãnh đạo toàn diện.
Tuyệt đối trực tiếp của Đảng ấy, thì tức là lực lượng công an đã làm một cái thanh bảo kiếm sắc bén của một cái tổ.
Chức chính trị vì Tổ quốc, vì độc lập dân tộc. Lực lượng công an ấy đã xả thân bảo vệ cái lý tưởng.
Của Đảng Cộng sản đã làm hết sức mình và không quản cái sự hy sinh gian khổ đấy chính là vì Tổ quốc.
Vì độc lập dân tộc, vì cái sự phồn vinh của đất nước.

Đã đi qua, vẫn có mất mát, đau thương, mồ hôi, nước mắt và cả máu đổ. Nhưng mỗi người lính công an.
Vẫn luôn nguyện là người chiến sĩ công an nhân dân, vì nhân dân mà phục vụ, dựa vào nhân dân mà làm.
Việc theo lời của Chủ tịch Hồ Chí Minh lúc sinh thời đã dạy, cuộc chiến giữa cái thiện và cái ác chưa.
Bao giờ dừng lại, ngọn lửa lý tưởng quyết thắng vẫn luôn cháy và sáng mãi.
Có thể nói 78 năm qua, lực lượng công an nhân dân xây dựng, chiến đấu và trưởng thành. Luôn.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, chỉ biết còn Đảng là còn mình, phấn đấu vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh.
Xã hội công bằng, dân chủ, văn minh và kỷ cương, an toàn.
Sinh ra trong cách mạng, trưởng thành cùng cách mạng, lực lượng công an nhân dân đã không ngừng lớn.
Mạnh về mọi mặt. Ở bất kỳ giai đoạn nào, người chiến sĩ công an vẫn luôn tận tụy với công việc.
Sẵn sàng xả thân vì nước, lấy lợi ích của Tổ quốc và nhân dân làm lý tưởng, đem hết sức lực.
Tài trí và cả tính mạng của mình để bảo vệ Đảng, nhà nước, chế độ xã hội chủ nghĩa.
Bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Vâng thưa quý vị, 78 năm qua, phẩm chất cao đẹp của người công an nhân dân, bản lĩnh.
Nhân văn, vì nhân dân phục vụ, sẵn sàng vì bình yên của cuộc sống và hạnh phúc của nhân dân.
Truyền thống ấy cứ chảy lặng lẽ vào huyết quản của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Đã có rất nhiều tấm gương sáng về ý chí chiến đấu, phụng sự Tổ quốc.
Phục vụ nhân dân, những câu chuyện cảm động mang ý nghĩa nhân văn, mỗi ngày là một việc tốt.
Vì nhân dân và thậm chí trong những lúc cam go nhất, hiểm nguy nhất.
Thì những người chiến sĩ công an nhân dân vẫn không nề hà, dũng cảm, quyết tâm chiến đấu.
Không quản ngại hy sinh. Những ngày cuối tháng 7, tại khu vực đèo Bảo Lộc, huyện Đạo Hoai.
Tỉnh Lâm Đồng. Mưa lớn đã khiến một lượng lớn đất đá bất ngờ đổ xuống, vùi lấp ba chiến sĩ thuộc.
Trạm Cảnh sát Giao thông Madagui, Phòng Cảnh sát Giao thông, Công an tỉnh Lâm Đồng.
Trước lúc hy sinh chỉ vài tiếng, những người chiến sĩ ấy cùng nhân dân.
Đang cố gắng di chuyển hòn đá lớn án ngữ đèo Bảo Lộc, kịp thời bảo đảm an toàn giao thông.
Cho người và phương tiện qua lại. Giữa thời bình, vẫn còn đó là những công hiến thầm lặng. Mỗi hành.
Động việc làm của cán bộ chiến sĩ công an góp phần nhân lên, lan tỏa những giá trị tốt đẹp.
Mỗi ngày là một việc tốt vì nhân dân, luôn tôn trọng nhân dân, tận tụy phục vụ nhân dân.
Bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân theo phương châm.
Lúc dân cần, lúc dân khó, có công an.
Có lẽ để nói về những cống hiến và hy sinh của lực lượng công an thì không gì có thể.
Khắc họa hết. Phát huy truyền thống 78 năm qua, đặt trong bối cảnh mới, tiếp tục đặt ra những thử.
Thách đối với mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân phải luôn tu dưỡng, rèn luyện và đặc biệt.
Phải học tập và làm theo 6 điều Bác Hồ dạy.
Vâng ạ, xây dựng hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân trong lòng dân thì không chỉ là mục.
Tiêu mà lực lượng công an nhân dân hướng đến mà còn là nhiệm vụ then chốt xuyên suốt trong công tác xây.
Dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh. Vậy những vấn đề gì đang đặt ra để gây dựng và củng
Cố hơn nữa hình ảnh của người chiến sĩ công an nhân dân, giáo sư tiến sĩ khoa học Vũ Minh Giang.
Chủ tịch Hội đồng Khoa học và Đào tạo Đại học Quốc gia Hà Nội sẽ có những chia sẻ thêm về nội dung này.
Xin cảm ơn giáo sư tiến sĩ khoa học Vũ Minh Giang đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, vì nước quên thân, vì dân phục vụ, có lẽ là gần 80 năm qua thì tinh thần ấy đã trở thành một mệnh.
Lệnh đối với mỗi một cán bộ chiến sĩ công an. Điều này giáo sư có thể phân tích cụ thể hơn được không ạ?
Không có nước nào như những cái nước mà tôi biết ấy, họ gắn hai chữ nhân dân vào cái lực lượng công an.
Cảnh sát hay là an ninh đâu, họ đều gắn chữ quốc gia. Thì ở đây không phải chỉ là câu chữ.
Mà.
Nó là bản chất, bởi vì lực lượng công an của chúng ta đấy từ nhân dân mà ra, vì nhân dân mà phục vụ.
Và vì vậy cho nên có thể nói rằng là nếu xa rời nhân dân ấy, thì lực lượng công an không có lý do.
Để tồn tại và rõ ràng mất hết sức mạnh. Cái kinh nghiệm cho thấy và những bài học lịch sử cũng.
Chỉ ra rằng là trong rất nhiều chiến công phải nói là oanh liệt của lực lượng công an đấy.
Thì hầu như không có chiến công nào, không có sự đóng góp của nhân dân.
Thế chính vì vậy cho nên trong suốt cái thời gian 78 năm vừa qua đấy thì cái sự xả thân vì nhân dân.
Nó thể hiện ngay trong cái thực hiện nhiệm vụ chính trị của mình ấy. Có những cái nhiệm vụ mà không thấy.
Hai chữ nhân dân ở đâu, nhưng đấy chính là gián tiếp đã nói tới phục vụ nhân dân và rất nhiều nhiệm vụ.
Khác đấy, thì trực tiếp phục vụ nhân dân những khi mà có thiên tai địch họa hoặc là những cái khó khăn.
Thì người xuất hiện đầu tiên của những cái lực lượng có chức năng ấy chính là công an. Thế chính vì vậy.
Mà cho đến nay đấy thì trong khi chúng ta nói lực lượng công an cần phải phát huy nhiều hơn nữa.
Truyền thống cách mạng, truyền thống tốt đẹp của mình thì truyền thống vì nhân dân phục vụ đấy.
Tôi cho phải được coi là hàng đầu. Vâng, vậy thì để xây dựng và lan tỏa hình ảnh đẹp trong lòng nhân dân.
Tự mỗi một cán bộ chiến sĩ công an, theo giáo sư cần phải rèn luyện như thế nào?
Làm sao đó để rèn luyện, để giữ gìn phẩm chất, rèn luyện bản lĩnh và đặc biệt là giữ gìn những cái.
Tư cách đạo đức ấy, thì cái điều vô cùng quan trọng đối với lại mỗi chiến sĩ công an nhân dân. Và trong.
Cái ý nghĩa này thì tôi cho rằng cái lý tưởng vì nhân dân phục vụ đấy nó sẽ có cái giá trị vô.
Cùng to lớn để nhắc nhở mỗi người chiến sĩ công an thì cái việc mà rèn luyện bản thân mình.
Để tinh thông về nghiệp vụ, vững vàng về bản lĩnh và đồng thời trong sạch về đạo đức ấy.
Thì nó chính là cái điều kiện cơ bản để giúp cho mỗi chiến sĩ công an hoàn thành nhiệm vụ. Mà khi hoàn.
Thành nhiệm vụ đấy thì mỗi người đều cảm thấy rằng mình mãn nguyện với những gì mình có thể đạt được.
nhưng điều quan trọng hơn sẽ được nhân dân tri ân và ghi nhận vâng thưa giáo sư bộ công an thì vẫn đang
tiếp tục hoàn thiện bộ máy cho các chiến sĩ công an vâng thưa giáo sư bộ công an thì vẫn đang tiếp tục hoàn thiện bộ máy

Và hướng về cơ sở, mạnh từ cơ sở. Có lẽ là những áp lực và những thách thức.
Từ công việc này thì sẽ đặt ra rất là nhiều nội dung, rất là nhiều yêu cầu đối với lực lượng công an.
Ở dưới góc độ của mình thì giáo sư chia sẻ như thế nào về điều này ạ?
Cần ở cái sự tinh nhuệ chứ không phải mạnh ở cái số lượng đông. Thế vì vậy cho nên cái chủ trương của chúng ta đấy.
Là làm sao phải tinh gọn. Thì chữ gọn ở đây là nhỏ nhưng mà phải tinh. Thì đang làm một cái việc mà tôi cho là.
Rất là đúng cái quy luật và đáp ứng cái yêu cầu. Thế mà yêu cầu là ít nhưng mà phải mạnh thì rõ ràng ở đây có vấn đề.
Về tổ chức, về năng lực của từng cá nhân. Thế vì vậy cho nên tôi nghĩ rằng là đây là một cái thử thách lớn.
Đối với lực lượng công an, từ lãnh đạo cho đến mỗi chiến sĩ. Và làm sao ấy, cái việc đầu tiên ấy, là chúng ta phải thông hiểu.
Cái yêu cầu này như là một cái quy luật nó phù hợp với cái hoàn cảnh của Việt Nam hiện nay thì khi mà tiến hành ấy.
Nó không bị cấn cá. Chứ còn nếu như chúng ta chưa thông ấy thì rất khó. Mỗi chiến sĩ, mỗi cán bộ phải hiểu rằng.
Đây là công việc chính là làm cho lực lượng của chúng ta mạnh hơn, có hiệu quả hơn và phù hợp với hoàn cảnh.
Cũng như phù hợp với cái điều kiện của đất nước.
Một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ của giáo sư tiến sĩ khoa học Vũ Minh Giang.
Trong chương trình ngày hôm nay.
Và xin chúc ông thật nhiều sức khỏe.
trưa ngày hôm qua ở khu vực chợ đường cái huyện văn lâm tỉnh hương yên

đập tủ hàng trưng bày số vàng bị cướp có giá trị khoảng chín mươi triệu đồng